Xơ vữa động mạch là hiện tượng thành của động mạch bị xơ cứng làm cho lòng động mạch hẹp lại, gây nên hiện tượng thiếu máu cục bộ.
Có nơi lòng động mạch bị sơ vữa bong ra gây tắc mạch cục bộ.
Xơ vữa động mạch thường không có dấu hiệu hoặc triệu chứng cho đến khi lòng động mạch bị hẹp nặng hoặc tắc nghẽn hoàn toàn, dẫn đến nhồi máu cơ tim hoặc đột quỵ.
Căn bệnh này có thể gặp ở mọi nơi trong cơ thể nhưng nguy hiểm nhất là động mạch nuôi tim, động mạch vành, động mạch não.
Xơ vữa động mạch là một bệnh do nhiều nguyên nhân, trong đó có rối loạn chuyển hóa lipid, tăng huyết áp, đái tháo đường, béo phì, hút thuốc lá nhiều và hoạt động thể dục ít.
Trong các nguyên nhân trên, rối loạn chuyển hóa lipid có vai trò chủ yếu và là yếu tố đe dọa gây bệnh tim mạch.
Hiện nay, có nhiều phương pháp chẩn đoán xơ vữa động mạch như siêu âm Doppler mạch máu có thể phát hiện được sự hẹp.
Tắc các hệ thống mạch và ảnh hưởng đến dòng chảy của sự hẹp tắc này, thường làm siêu âm mạch cảnh, mạch thân, mạch chi dưới.
Chụp cắt lớp mạch máu có dựng hình, thường dùng khi bệnh nhân đã có triệu chứng, cần phải can thiệp như phình động mạch chủ, hẹp mạch cảnh, bệnh động mạch ngoại biên.
Nghiệm pháp gắng sức bằng thảm chạy, siêu âm gắng sức khi nghi ngờ bệnh mạch vành để tìm các dấu hiệu của thiếu máu cơ tim.
Điện tâm đồ, phát hiện các dấu hiệu của bệnh tim thiếu máu cục bộ, bệnh mạch vành, nhồi máu cơ tim.
Đo chỉ số ABI, huyết áp cổ chân, cánh tay để phát hiện sớm bệnh động mạch chi dưới.
Chụp cắt lớp vi tính mạch vành khi có chỉ định, xét nghiệm máu.
Xơ vữa động mạch có thể ảnh hưởng hầu hết các động mạch trong cơ thể như các động mạch ở tim, não, cánh tay, chân, mạc treo và thận.
Đây là một bệnh lý mạch máu mạn tính, thường xảy ra khi rối loạn chức năng nội mạc động mạch do chất oxy hóa kết hợp lắng đọng mỡ máu xấu, cholesterol tăng cao, gây hình thành và phát triển xơ vữa trong thành mạch máu.
Khi mảng xơ vữa vỡ ra, có thể hình thành cục máu đông chặn hoàn toàn động mạch hoặc di chuyển đến các bộ phận khác của cơ thể.
Sự tắc nghẽn hoàn toàn hay không hoàn toàn có thể gây ra các biến chứng bao gồm nhồi máu cơ tim, đột quỵ, tắc mạch máu chi, sa sút trí tuệ, xơ vữa động mạch có thể gây tàn tật và tử vong.
Sau đây là chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Trường Sơn, Viện trưởng Viện Tim mạch, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 về căn bệnh này.
phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ phạm trường sơn viên trưởng viện tim mạch bệnh viện trung ương quân đội một trăm linh tám về căn bệnh này

Hình thành và nó gây thiếu máu. Rất nhiều bệnh nhân đến với chúng tôi là gì? Hoại tử chân. Đặc biệt gọi.
Là ở bên đáy đường ấy, hút thuốc lá. Thế vào thì chỉ đầu tiên là nó đen đen cái chân thôi. Nhưng ta không.
Ý thì hóa ra đây là bị cái hẹp rất nặng của động mạch chi dưới và cùng bệnh nhân cắt cụt. Mà cắt.
Cụt này, cắt cụt đuổi là gì ạ? Chúng ta cắt ở dưới bàn chân rồi, nhưng mà theo thời gian tiến triển.
Cắt tiếp lên đầu gối, có ca cắt hai ba lần, cắt từ đầu gối thậm chí lên đùi. Nhiều ca cắt cụt.
Đến tận đùi luôn, mà không chỉ một bên, vì vữa xơ là bệnh lý hệ thống, nó bị cả hai bên, hai chân đều bị.
Song hành với nhau. Rồi khi bị chân rồi lại tim cũng bị, não cũng bị. Nên là khi chúng tôi phát hiện ra một bệnh.
Lý vữa xơ ở một cơ quan nào đó thì tôi phải kiểm tra các cơ quan liên quan. Chẳng hạn khi tôi thấy vữa.
Xơ ở chân thì phải hết sức cẩn thận, kiểm tra mạch máu não, kiểm tra mạch vành, rồi là kiểm tra mạch thận.
Để xem là có tổn thương vữa sơ khác đi kèm với cái vữa sơ ở cơ quan chính hay không. Liên quan đến.
Bệnh động mạch, còn có xơ cứng động mạch. Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ Sơn về mối liên hệ giữa.
Hai căn bệnh xơ vữa động mạch và xơ cứng động mạch. Thực ra có rất nhiều cái tên gọi cho cùng một cơ.
Chế là cái xơ vữa động mạch. Thế thì tại sao gọi xơ vữa? Vữa thì chẳng qua chính là lipid máu. Khi lipid.
Máu nó ngấm vào trong thành của mạch máu thì nó huy động các cái tế bào xung quanh bọc lại và tạo ra.
Đầu tiên là vữa là lipid máu và xơ là vì các cái tế bào xơ nó bao quanh, gọi là vỡ, gọi là xơ vữa động.
Mạch. Như vậy.
Nhưng đồng thời khi xơ vữa động mạch thì động mạch cũng cứng lại, nên có thể gọi là xơ vữa hay xơ cứng động mạch.
Thì cùng bản chất là cái mảng vữa xơ mà thôi.